Ủy ban nhân dân thành phố Đà Nẵng vừa có quyết định phê duyệt đầu tư dự án xây dựng trạm xử lý nước thải Hòa Xuân giai đoạn 3 với tổng số vốn gần 600 tỷ đồng từ nguồn vốn ngân sách.
Dự án có quy mô đầu tư xây dựng giai đoạn 3 gồm nhà trạm xử lý nước thải, trạm bơm, đường ống công nghệ và các trang thiết bị liên quan.
Thời gian thực hiện từ năm 2020 đến năm hai nghìn hai mươi.
Trên cơ sở dự án đầu tư xây dựng công trình được phê duyệt, Ủy ban nhân dân thành phố Đà Nẵng giao ban quản lý các dự án đầu tư cơ sở hạ tầng ưu tiên làm chủ đầu tư và có trách nhiệm phối hợp với các đơn vị liên quan triển khai các bước tiếp theo theo đúng quy định.